Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai cho biết đang hoàn tất cáo trạng về vụ án khai thác quặng Apatit trái phép.
Đề nghị truy tố 16 bị can về các tội rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đó có cựu bí thư tỉnh ủy Nguyễn Văn Vịnh và nhiều lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Trong vụ án này, các đối tượng đã lợi dụng chức vụ tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty Lilama và công ty Apatit khai thác.
Tiêu thụ trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit trị giá hơn 610 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 350 tỷ đồng.